Công trình hồ chứa nước Phù Mỹ nằm trên địa bàn xã Cư Mốt, huyện Ea Hờ Leo, tỉnh Đắk Lắk sau nhiều năm sử dụng.
Đến nay công trình ngày càng bị hư hỏng và xuống cấp nghiêm trọng.
Mặc dù Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo tiến hành sửa chữa và nâng cấp công trình.
Tuy nhiên, công trình gặp khó khăn khi một số người dân địa phương ra cản trở và không cho thi công.
Làm ảnh hưởng đến việc sửa chữa cũng như là nâng cấp công trình.
Trong quá trình khai thác vào năm 2008, công trình hồ chứa nước Phù Mỹ đã được nâng cấp một lần.
Đến năm 2010, Ủy ban nhân dân huyện lập hồ sơ nâng cấp lần hai với kinh phí hơn 5 tỷ đồng.
Nhưng không thực hiện được do một số hộ dân cản trở, đòi bồi thường đất lòng hồ.
Mặc dù các hộ dân không đưa ra được giấy tờ chứng minh có đất lòng hồ.
Nhưng do công trình không có hồ sơ gốc nên Ủy ban nhân dân huyện Ea H'leo.
Cũng như Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk không có căn cứ pháp lý để giải quyết đền bù. Thế nhưng.
Một số hộ dân ở xã Cư Mốt kiên quyết yêu cầu chính quyền địa phương phải bồi thường, đền bù đất.
Mới cho thi công sửa chữa, nâng cấp công trình.
Gia đình tôi là đi kinh tế mới là năm 97, nhưng mà khai hoang được hai mảnh đất ấy.
Cột ở là ở Phước Văn nhưng nhà tôi cũng vẫn không để cho nhà nước làm.
Đến năm 1997 thì làm Hồ Phù Mỹ thì nhà tôi đã mất mấy sào đất nhưng cũng không có nói tới.
Đến 2010 nâng cấp đập thì trong diện tích đấy có 57 hộ đã nhận tiền là 1 tỷ 600 mấy mươi triệu đấy.
Đã nhận tiền xong.
Mà gia đình tôi không được nhận thì tôi có đi làm đơn kiến nghị đến Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trước sự hư hỏng xuống cấp nghiêm trọng của công trình hồ chứa Phú Mỹ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý công trình thủy lợi Đắk Lắk.
Đã nhiều lần tiến hành sửa chữa nâng cấp công trình này.
Thế nhưng đến nay công trình vẫn chưa được duy tu, sửa chữa.
Bởi vì một số hộ dân đòi tiền bồi thường diện tích thuộc khu vực lòng hồ bị ngập nước đã 20 năm nay.
Nhưng các anh chị biết là cái hồ này là có nguy cơ mất an toàn rất cao.
Năm 23 nước đã tràn qua đỉnh đập.
Vậy hiện nay thì phần ngưỡng tràn là bồi lấp rất nhiều.
Và chính vì vậy thì công ty đã có những giải pháp để sửa chữa, nâng cấp.
Tuy nhiên, sau nhiều lần báo cáo tỉnh, Sở Nông nghiệp và huyện.
Nhưng người dân vẫn chống đối quyết liệt.
Chúng tôi không thể làm được.
Nếu để mãi tình trạng trên, nguy cơ vỡ đập là rất lớn.
Đe dọa đến tính mạng và tài sản của nhà nước và nhân dân trong vùng hạ lưu.
Tuy nhiên đến nay chính quyền địa phương vẫn chưa có giải pháp nào để tháo gỡ.
Cái việc ngăn cản không cho sửa chữa cái bờ đập.
Thì Ủy ban xã đã làm báo cáo gửi ban huyện.
Tức là về cái phương án thi công.
Mà hơn nữa là cơ bản dân là đòi đền bù.
Nếu mà không đền bù dân không cho làm.
Cho nên Ủy ban xã cũng làm hết khả năng, năng lực rồi.
Nhưng mà vận động dân, dân không thống nhất.
Trước những vướng mắc trên.
Đề nghị các cấp các ngành chức năng tỉnh Đắk Lắk cần vào cuộc quyết liệt.
Tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong công tác giải phóng mặt bằng trước đây.
Để sớm sửa chữa, nâng cấp bảo đảm an toàn cho công trình hồ chứa Phù Mỹ.
Đáp ứng tốt nhu cầu tưới tiêu cho cây trồng của người dân địa phương.